Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào đầu giờ chiều ngày hôm qua tại công ty Mai Wu Trang Việt Nam.
Thuộc khu công nghiệp Trảng Nhật, xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Chín xe chữa cháy và hơn 100 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của công an tỉnh.
Và thành phố Đà Nẵng đã được triển khai đến hiện trường để dập tắt đám cháy.
Ngọn lửa bùng lên vào khoảng 13 giờ chiều ngày 25 tháng 5.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, gần 1.000 công nhân đã được sơ tán khẩn trương ra khỏi vùng nguy hiểm.
Do bên trong xưởng có nhiều đồ đạc, vật dụng may và dễ cháy nên đám cháy đã nhanh chóng lan rộng trên diện tích 3.000 m hai.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Rất may là không có thiệt hại về người, nguyên nhân ban đầu có thể là do chập điện.